Có thêm một thông tin tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh tại nước ta.
Kể từ giờ ngày 15 tháng 9, tỉnh Hải Dương sẽ kết thúc thời gian cách ly y tế tại nhiều khu vực.
Sau khi dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Hầu hết các khu vực trước đó đã thực hiện cách ly trên địa bàn tỉnh sẽ được tiến hành gỡ bỏ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương sẽ kết thúc thời gian cách ly y tế đối với khu phố Mạc Thị Bưởi.
Thị trấn Nam Sách, các hộ dân thuộc phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Các hộ gia đình, cơ quan thuộc khu phố Nguyễn Chí Thanh kể từ 0 giờ ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Sau đó từ 0 giờ ngày 15 tháng 9, kết thúc thời gian cách ly y tế đối với toàn bộ phố Quang Trung.
Phường Quang Trung, thành phố Hải Dương, khu phố Ngô Quyền, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Khu phố Nguyễn Văn Linh, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, khu phố Lại Kim Bảng.
Phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Việc dỡ bỏ vùng cách ly y tế phải bảo đảm đúng quy định hiện hành.